Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật thư viện như chính sách nhà nước với thư viện, phát triển thư viện số, mạng lưới thư viện.
Tại buổi thảo luận, nhiều đại biểu đóng góp ý kiến về các quy định liên quan đến tính cấp thiết cần đầu tư cho thư viện, nhất là trong hệ thống trường học hiện nay, nhiều nhà trường chưa có nhận thức đúng về vai trò của thư viện, khiến cho thư viện chưa phát huy được vai trò của mình.
Thư viện cơ sở giáo dục ở Việt Nam hiện nay chưa được đầu tư tương xứng. Có trường bố trí thư viện ở lầu cao nhất hoặc ở gần nhà vệ sinh, không thể phù hợp và thuận tiện cho trẻ em đến đọc sách và tìm thấy sự hứng thú với hoạt động thư viện.
Kinh phí đầu tư mua sách hàng năm không phục vụ đủ nhu cầu học chuyên môn và đọc mở rộng cho học sinh. Trung bình, một thư viện trường tiểu học được cấp 8 triệu đồng một năm, không đủ để trang bị sách cho các em.
Nhiệm vụ chính của rất nhiều thư viện hiện nay là bán sách giáo khoa, bán dụng cụ học tập cho học sinh.
Ở một số trường học hiện nay, thư viện chỉ được coi là một kho chứa sách, gây lãng phí về phòng ốc ở một số nơi mà nhà trường còn đang thiếu phòng học, gây lãng phí khi nguồn tài nguyên của thư viện không được khai thác.
Thời gian hoạt động của thư viện thì theo giờ hành chính, mở cửa khi học sinh đã vào học và đóng cửa trước khi học sinh tan học.
Bản thân các nhà trường thường chỉ quan tâm đến nội dung, cách thức giảng dạy từ giáo viên tác động đến học sinh, ít khuyến khích cho giáo viên trong hướng dẫn học sinh khả năng tự học.
Tự tìm kiếm tài liệu để hình thành thói quen, tức là nhà trường bản thân đã không chú trọng đến giáo dục phát triển kỹ năng đọc cho học sinh từ sớm.
Theo ý kiến của một số đại biểu, cần hiện đại hóa, xây dựng thư viện số, liên thông thư viện và hợp tác quốc tế để bảo đảm việc tiếp cận thông tin ở mọi dạng thức trong xu thế phát triển khoa học công nghệ và thư viện số.
Nhà nước cần phát triển văn hóa đọc, duy trì và phát triển thư viện cộng đồng, thư viện tư nhân có phục vụ cộng đồng, không vì mục tiêu lợi nhuận, nhất là vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn, đặc biệt khó khăn, biên giới hải đảo.